Thời gian qua, Truyền hình Nhân dân đã có nhiều cố gắng trong việc xây dựng các chương trình chuyên mục mới, trong đó có chương trình Nói thẳng.
Từ góc nhìn của văn hóa và đạo đức xã hội, Nói thẳng sẽ đề cập một cách thẳng thắn về những vấn đề, sự việc, hiện tượng đang gây nhức nhối trong cuộc sống của chúng ta.
Qua đó xây dựng cái nhìn có tính định hướng, góp phần vào việc đấu tranh phê phán trực diện với những hành vi phản văn hóa, phản đạo đức.
Góp phần làm lành mạnh đời sống xã hội.
Chương trình có thời lượng 20 phút, phát sóng hàng tuần trên sóng và các hạ tầng Internet của truyền hình nhân dân.
Tham gia chương trình tuần này, trân trọng giới thiệu hai vị khách mời, nhà báo Lê Anh Đạt.
Ông Nguyễn Đình Thắng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Bưu điện Liên Việt, Phó Chủ tịch Hội Truyền thông số Việt Nam.
Xin cảm ơn hai vị đã tham gia chương trình.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong chương trình trước, chúng ta đã nói về cách thức tổ chức và những phương thức.
Thủ đoạn của tín dụng đen.
Trong chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe những ý kiến của hai vị khách mời.
Về những cách thức ngăn chặn hậu quả của tín dụng đen để bảo vệ những giá trị văn hóa và đạo đức xã hội.
Không chỉ những gia đình có người thân là con nợ của tín dụng đen.
Phải gánh chịu nhiều thiệt thòi.
Về kinh tế, những áp lực tinh thần mà cả hàng xóm, khu phố nơi họ sinh sống.
Cũng không thể bình yên trước những hành vi khốc liệt của những kẻ kéo đến đòi nợ.
Tín dụng đen đã khiến cho cuộc sống bình yên của nhiều gia đình bị đảo lộn trong lo âu.
Bất lực bởi đủ loại lưu manh côn đồ đến tận nhà đe dọa.
Nhiều gia đình luôn trong tình trạng đóng cửa bít bùng để đề phòng những túi sơn trộn mắm tôm.
Chất thải, phân ném vào trong nhà trong giờ cơm tối.
Không ném được.
Đối tượng sẽ giải bôi chất bẩn đầy sân, đầy cửa.
Có trường hợp đối tượng mang quan tài, vòng hoa, dán cáo phó ở cửa nhà và khu phố.
Nơi con nợ sinh sống.
Nhiều đối tượng đi đòi nợ kéo đến nhà con nợ ngồi lì ăn vạ cả ngày.
Đến bữa cơm cũng ngồi xuống ăn, khách đến nhà thì bị chúng hăm dọa.
Cách đây không lâu, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một cô giáo phải viết đơn cầu xin xã hội đen để được sống yên ổn.
Lý do là một người trong gia đình nợ tiền không trả được.
Khiến cả gia đình cô phải sống trong hoảng loạn vì những chiêu trò của những kẻ đến đòi nợ.
Mẹ của một người nợ tín dụng đen cho biết.
Gần Tết, người ta đến xiết nợ, con trai tôi nợ tiền không trả được.
Già rồi, nai lưng ra làm còn không đủ sống, lấy đâu để trả nợ cho con.
Chúng tôi không được ăn Tết, phải trốn chui trốn lủi.
Một đứa trẻ có người bố nghiện cờ bạc, do vay nợ quá nhiều nên đã phải bỏ trốn biệt tăm.
Người ta đến xiết nhà, người mẹ uất.

Đứa bé bơ vơ đi ăn xin, đói quá hóa liều rồi trở thành trộm cắp.
Không thể kể hết những hoàn cảnh thương tâm vì cha mẹ mất con, vợ chồng ly tán.
Con cái bơ vơ vì dính vào đại dịch tín dụng đen.
Không thể kể hết nỗi khổ của những người thân, người trong gia đình của những con nợ tín dụng đen.
Bị vạ lây, bị đe dọa, dẫn đến khủng hoảng tinh thần nghiêm trọng.
Đồng thời với những hậu quả đau lòng đó là sự bình yên của những xóm làng.
Sự đầm ấm của những gia đình nhỏ.
Và các giá trị văn hóa, đạo đức cũng đang phải oằn mình trước cơn bão từ đại dịch tín dụng đen. Trong clip vừa rồi thì chúng ta thấy là đề cập tới hậu quả của tín dụng đen đối với một số cá nhân.
Những cái hoàn cảnh rất là cụ thể. Trong khái niệm tín dụng đen còn có những cái vụ lừa đảo lớn.
Thậm chí là lên đến hàng ngàn tỷ đồng. Vậy thì với tư cách là người hoạt động trong lĩnh vực ngân hàng, ông có ý kiến như thế nào về vấn đề này? Theo tôi thì tín dụng đen có hai.
Một đó là cái hệ thống cho vay với lãi suất cao, lợi dụng vào cái khó khăn, cái bức bách của người dân.
Để cho vay lãi suất cao và biến những người vay đó thành cái con nợ.
Và xô đẩy người ta vào những cái con đường cùng khổ hoặc là vô tình là có thể là phạm tội.
Thì đó là cái mảng như là cái video clip vừa phản ánh, tức là những cái con người bất hạnh.
Và thứ hai nữa, cái mảng tín dụng đen nữa đó là.
Cái mảng lại huy động tiết kiệm bằng những cái thủ đoạn là lừa đảo với những người dân.
Thậm chí là với cả những tổ chức doanh nghiệp là huy động với một cái lãi suất rất là cao.
Và sau đó với cái lãi suất cao như vậy để là dùng cái là những cái vay của người sau trả cho người trước.
Ví dụ như là những cái chơi hụi hoặc là những cái dự án ma.
Thì những cái hệ lụy của nó có thể lên đến hàng trăm tỷ đồng cho đến hàng nghìn tỷ đồng.
Và cái sự mất mát đó nó ảnh hưởng đến cái xã hội.
Và.
Ảnh hưởng đến những các tầng lớp những người dân bị lừa đảo cũng rất là đáng phải được xem xét.
Và phải có những giải pháp để ngăn chặn.
Vâng, xin cảm ơn ông.
Bây giờ quay trở lại thì tôi cũng rất muốn được ông giải thích thêm một ít nữa.
Vậy thì trong những vụ lừa đảo tới hàng ngàn tỷ đồng như vậy thì tiền ở đâu ra vậy?
Vì nếu là dân mà huy động tiền ấy thì là nhỏ lẻ thì vay 5, 10 triệu các thứ thì tôi nghĩ rằng là nó là chuyện bình thường.
Nhưng nếu như mà những vụ lừa đảo như vậy thì và ở đấy có vai trò của ngân hàng không ạ?
Vai trò ngân hàng như thế nào trong.
Tình huống như thế này ạ?
Một câu hỏi tôi thấy rằng nó cũng có.
Mình phải đi tìm cái căn nguyên của nó.
Tức là khi cho cái hệ thống tín dụng đen để cho người dân vay thì phần lớn là vay bằng tiền mặt.
Và vay bằng tiền mặt. Hai nữa là nếu mà huy động được từ phía người dân.
Từ phía của những người tổ chức là với lại cái lừa đảo bằng cái lãi suất cao.
Thì thông thường là những hệ thống đó, những hệ thống tín dụng đó đấy, họ cũng lấy bằng tiền mặt.
Họ rất ít lấy qua ngân hàng.
Vậy thì tiền mặt ở đâu ra?
Thì tôi thấy rằng là.
Cái tiền mặt ở đâu ra đấy thì bằng một cái khía cạnh nào đó thì rõ ràng là vô tình.
Nhiều khi là các ngân hàng cũng đang là một cái kênh mà để cho cái hệ thống tín dụng đen lợi dụng để lấy tiền ra.
Ví dụ như là các cái hệ thống dự án cho vay để làm một cái dự án nào đó.
Nhưng mà lại không kiểm soát cái chuyện cho vay ra thì vô tình là cái số tiền đó cũng sẽ được đưa cho tín dụng đen để thu thập.
Hai nữa là có thể là cấp những cái hệ thống tín dụng cho những cá nhân.
Thì lại dùng những cái tiền đó để lại cho tiếp tục.
Để mà tiếp tay cho cái hệ thống tín dụng đen.
Vâng, như vậy là ngay cả hệ thống ngân hàng có khi cũng trở thành nạn nhân của tín dụng đen.
Ý kiến của nhà báo Lê Đạt thế nào?
Vâng, cái câu hỏi mà anh Dũng đặt ra là tiền từ đâu ra trong dân mà huy động đến mức cả nghìn tỷ ấy.
Thì tôi nghĩ là một số người ấy là thường thường ấy.
Khi mà người ta có tiền, người ta sẽ chia ra các khoản đầu tư khác nhau.
Bất động sản, ví dụ nhà cửa, rồi ô tô, rồi là các khoản gửi ngân hàng.
Thì khi mà cái chiêu mà anh Thắng vừa phân tích, tức là người ta dùng các cái khoản.
Là huy động vốn để đầu tư một cái, cùng đầu tư một cái gì đó lãi suất cực cao.
Thì là lúc đấy trong dân mới bắt đầu người ta huy động ở rất nhiều kênh khác nhau.
Nhà cửa, ô tô, tất cả bán hết để dồn vào một cái câu chuyện là có thể lấy lãi hàng tháng cao hơn.
Và trong dân thì tôi nghĩ là những cái khoản tiền tiết kiệm và những cái khoản tích bóp rồi những cái tài sản khác.
Họ huy động bằng mọi giá, thậm chí là huy động từ cả ngân hàng, từ người thân, từ rất nhiều.
Cái nguồn để là đưa cho cái người đó.
Thế thì chúng ta chỉ có thể biết khi mà nó đổ vỡ ra.
Rồi người đó mới trình báo công an, rồi người đó chúng ta mới tự biết là hóa ra người ta cũng có tiền.
và người ta cũng đầu tư vào những cái câu chuyện như vậy
Và như vậy là chúng ta cũng đã nhìn thấy được cái con đường mà đồng tiền nó đến với tín dụng đen.
Và thưa ông Thắng, vậy thì ngành ngân hàng khi đã phân tích, đã nhìn nhận rõ ràng các vấn đề như vậy.
Thì đứng trước tín dụng đen thì đã từng có những giải pháp như thế nào?
Và dự kiến sẽ có những giải pháp như thế nào?
Để có thể.
Từng bước góp phần ngăn chặn tín dụng đen.
Theo tôi là chỉ mình ngân hàng để vào cuộc để làm những cái giải pháp ngăn chặn tín dụng đen.
Thì nó chỉ được một cái phần rất nhỏ thôi.
Theo tôi nhận định là chúng ta việc đầu tiên đó đó là tín dụng đen nó là một cái vấn nạn quốc gia.
Vậy thì phải là một quốc sách.
Mà quốc sách thì phải đi từ đầu tiên đó là chính sách.
Cái chính sách là ngăn chặn và chính sách hỗ trợ làm sao để cho những người dân.
Những cái có nhu cầu vay vốn.
Được biết được đến chính sách của nhà nước.
Tiếp cận được với những tài chính lành mạnh, được vay những cái khoản vay nó hợp lý.
Và thứ hai nữa là tuyên truyền cho người dân hiểu rằng là nếu có những cái thủ đoạn để mà lừa đảo là.
Đầu tư với cái lãi suất cực cao như vậy, đó là cái sự giả mạo.
Mà đừng có tin, phải tin vào cái hệ thống chính thống của nhà nước.
Đó là đầu tiên, đó là cái tuyên truyền và cái chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Và rồi xuống nữa là của ngân hàng nhà nước để mà chỉ đạo cho các ngân hàng.
Thương mại cổ phần, những ngân hàng nhà nước phải vào cuộc cùng với lại các hệ thống của chính phủ.
Thực hiện chính phủ và các cơ quan đoàn thể cũng góp phần vào các cái tuyên truyền.
Rồi đến thứ ba nữa là các ngân hàng vào cuộc với những sản phẩm hợp lý.
Gần gũi được người dân, các thủ tục đơn giản hơn và đặc biệt là sử dụng công nghệ cao.
Để có thể 24/7 lúc nào người dân cũng có thể để đưa được yêu cầu vay vốn của mình.
Và giải ngân bất cứ lúc nào khi người dân yêu cầu.
Tôi thì tôi đồng ý vì vấn đề giải pháp liên quan đến ngăn chặn.
Tín dụng đen nó còn từ Bộ Công an, từ thậm chí là từ các cái chính sách ở trên cơ, chính phủ.
Rồi các cái chính sách của ngân hàng và thậm chí là các cái vấn đề văn hóa, tuyên truyền, truyền thông.
Nó là một cái giải pháp tổng thể, nhưng tôi thì tôi có ý kiến thế này.
Tôi tranh luận với anh Thắng một chút.
Tôi là một người đi vay tiền.
Khi tôi vay tiền thì nó đối mặt với rất nhiều cái thủ tục.
Rồi các giấy tờ xác minh, vân vân.
Tức là có hai cái cản trở.
Một là về thời gian.
Mà khi vay tiền thì thường thường người ta rất là.
Là cất cần kíp.
Thứ hai nữa là giấy tờ.
Tóm lại là khi mà vay một đồng tiền của ngân hàng ấy.
Tôi thấy là nó giấy tờ chồng giấy tờ đấy.
Giải ngân rất lâu và giấy tờ lằng nhằng.
Đó chính là một trong những nguyên nhân.
Mà khiến một số người người ta.
Khi nghĩ đến người ta nản.
Và người ta vô tình hữu ý lại.
Lại sa vào bắt tay với tín dụng đen.
Thì tôi không hiểu là nếu một trong những giải pháp.
Mà tôi nghĩ là anh Thắng ở đây có thể trao đổi thêm.
Là có thể nào chúng ta nhanh hơn.
Cái thời gian cho vay hơn.
Và các giấy tờ đơn giản hơn.
Và tiếp cận được với các hộ dân nhỏ hơn.
Và tôi nghĩ làm được việc đấy cũng là một trong những cái giải pháp rất là lớn.
Thì tôi cũng là một tư cách một khách hàng.
Tôi cũng băn khoăn cái chuyện đó.
Một cái ý kiến là tôi nghĩ là rất đúng.
Như là chương trình trước chúng ta đã trao đổi.
Tức là cái tín dụng đen.
Sở dĩ nó có thể là tiếp cận nhanh với người dân.
Bởi vì chỗ nào họ cũng biết được.
Nắm được tâm tư và giải quyết rất là nhanh.
Vậy thì ngân hàng muốn có được giúp được cho người dân thoát khỏi được cái tín dụng đen.
Ngăn chặn được cái tín dụng đen.
Thì cũng phải làm sao để cho.
Tiếp cận được với người dân một cách thuận lợi nhất, dễ nhất.
Người dân phải hiểu được.
Đầu tiên là biết được, hiểu được, nhận thức được.
Và thứ hai nữa là đến với ngân hàng.
Là có thể là đưa được cái yêu cầu của mình.
Và được xử lý nhanh nhất.
Mọi lúc mọi nơi.
Thì tôi nghĩ là nó lại về phía ngân hàng thì có hai phần.
Một đó là đưa ra được những cái sản phẩm.
Và cách tiếp cận với người dân một cách thuận lợi nhất.
Rút ngắn được cái quy trình.
Và thậm chí là online.
Và thứ hai nữa dùng công nghệ.
Chúng ta có thể hình dung được là người dân khi đưa yêu cầu lên.
Thì ngân hàng đã xem xét.
Đã cấp được một cái hạn mức tín dụng.
Cho những người dân có nhu cầu để vay vốn rồi.
Vậy thì khi mà cần vay thì 24 trên 7.
Lúc nào cũng có thể chỉ trong độ khoảng 5 phút.
Là có thể vay được một khoản tiền.
Trong cái hạn mức mà ngân hàng đã cho phép.
Mình được tiêu dùng rồi.
Thì lúc đó thì chắc chắn là người dân.
Sẽ không bao giờ bị tín dụng đen.
Đến mà chào với một cái lãi suất cao hơn.
Khi mà ngân hàng đã cho người ta sẵn sàng.
Cho người ta vay với một cái.
Lãi suất rất là hợp lý.
Như vậy là rõ ràng là.
Cũng để có thể góp phần ngăn chặn tín dụng đen.
Sự cố gắng từ nhiều phía.
Trong đó thì riêng trong lĩnh vực ngân hàng.
Thì cũng đòi hỏi có những thay đổi.
Và như ý kiến của ông Thắng vừa nói.
Tức là đòi hỏi phải hình thành những cái gói dịch vụ.
Những cái dịch vụ mà nó năng động hơn.
Rút ngắn được các cái thủ tục hành chính hơn.
Và làm cho người dân tin cậy hơn.
Cá nhân tôi cũng rất mong muốn là ngân hàng sẽ trở nên thân thiện hơn nữa, thân thiện hơn.
Đối với nhiều người.
Ngân hàng vẫn có gì đó hơi.
Xa lạ, cảm giác về.
Sự xa lạ, bước chân vào đấy là.
Cảm giác nó xa lạ, nó không còn tín dụng đen.
Nó đến tận nhà nó la cà, nó gợi ý.
Nó mời chào anh, còn ngân hàng thì.
Có phần nào đấy là người ta cảm thấy. Vậy thì.
Trong cái không chỉ là những cái gói dịch vụ.
Mà cả trong cái cung cách phục vụ.
Trong thái độ phục vụ thì tôi nghĩ.
Cái sự thân thiện là vô cùng quan trọng. Dạ vâng. Đúng.
Tất nhiên đấy chỉ là yếu tố hình thức nhưng nó có thể.
Giúp cho người dân kéo gần họ lại với.
Ngân hàng hơn. Đúng vậy đấy. Tôi hoàn toàn.
Đồng ý cách đặt vấn đề của anh Dũng. Thực ra.
Ở đây chúng ta cũng đã thường đi đến ngân hàng.
Để vay. Nói chung là cách tiếp cận của ngân hàng.
Nó hơi hơi chính thống.
Cho nên là đôi khi chúng ta.
Chỉ thay đổi một việc tưởng như là rất bé.
đấy là cung cách phục vụ của ngân hàng
Tôi chưa nói đến câu chuyện là các giải pháp.
Như chúng ta bàn, chỉ cần thay đổi.
Một nụ cười thôi. Có thể là một cái.
Bắt tay thôi, có thể một cái sự đón tiếp một.
Đưa đấy thôi. Tôi nghĩ ngân hàng thừa sức làm.
Thật sự đó là các anh đang.
Nói về tín dụng đen nhưng mà các anh.
Chúng tôi cảm ơn bởi vì anh đang góp.
Ý kiến cho những người phục vụ.
Người dân và đặc biệt là lĩnh vực ngân hàng.
Làm sao phải có cái.
Phục vụ tốt nhất, thân thiện nhất. Bởi vì khi người.
Người dân là ngại.
Ngại đến với chính quyền, ngại cái thủ tục pháp lý.
Ngại cái rườm rà về mặt.
Các cái giấy tờ. Thế thì.
Để mà hạn chế được cái ngăn chặn được.
Tín dụng đen, hạn chế được tín dụng.
Đen thì các ngân hàng.
Chính thống phải phục vụ người dân tốt nhất đầu tiên.
Đó là ngoài cái chuyện chính sách.
Tuyên truyền của nhà nước các cái cấp đến chính quyền.
Cho đến địa phương rồi thì cái.
Cung cách phục vụ phải gần gũi nhất.
Đối với người dân phải cảm thông, phải lắng nghe.
Và làm sao thấu hiểu và đáp ứng.
Được cái nguyện vọng của người dân thì với.
Cũng là một phần trong góp phần về cái.
Cái kéo dân về với cái.
Chính thống và ngăn chặn được tín dụng đen.
Vừa rồi thì anh Thắng đã thấy rằng là có một cái đội.
Đội xã hội đen thành lập một cái.
Một cái app, lập một cái app.
Chỉ cần người dân gửi đến.
Hình ảnh chứng minh thư lập tức gửi tiền ngay.
Và vừa rồi trong cuộc họp giao ban báo chí.
Mọi người và các anh.
Chủ trì cũng coi đây là một cái việc mà báo chí.
Phải tuyên truyền vì công nghệ.
Bây giờ là nắm.
sáu mươi của sự thành công trong việc giao tiếp
Thì tôi nghĩ là chỗ ngân hàng ta chắc.
Cũng phải làm điều gì đó có thể chiếm lĩnh cái sân chơi.
Này để là tiếp cận người dân ở một.
Khía cạnh công nghệ nó tốt hơn. Tín dụng đen.
Thì đưa cái mạng lưới gần gũi người dân.
Thì chúng ta lại có một mạng lưới tổ chức xã hội.
Đang tương trợ, đang cộng đồng với nhau.
Thì phải nên tận dụng các cái đội ngũ đó để mà.
Tiếp cận người dân, nắm được tâm tư, giải thích.
Về mặt chính sách rồi hỗ trợ cho.
Những người dân tiếp cận được với lại.
Cái tín dụng.
Một cách lành mạnh. Về phía ngân hàng thì chúng tôi.
Sẽ áp dụng những công nghệ cao, thậm chí là phải.
Cao hơn về tín dụng đen và đồng thời.
Nữa là ngoài ra thì chúng tôi cũng.
Đang làm những cái hệ thống để ngăn chặn.
Cái khả năng để mà vô tình.
Là tín dụng đen lợi dụng.
Cái kẽ hở của ngân hàng.
Để mà đưa tiền ra.
Ví dụ như là ngăn chặn những hệ thống là không cho.
Rút tiền nhiều chẳng hạn, hoặc là thấy những.
Hiện tượng trái phép là phải ngăn chặn và đồng thời.
Thông báo với công an để dùng những biện pháp quyết liệt.
Để ngăn chặn từ gốc để mà giải quyết.
Vấn đề là như lúc nãy các anh nói đấy là tiền mặt.
Ở đâu ra? Chính quyền.
Nơi nào mạnh thì tín dụng đen sẽ phải.
Lùi bước. Và chính quyền.
Bao gồm cả các đoàn thể như hội thanh niên, hội.
Phụ nữ rồi hội cựu chiến binh vân vân.
Và đặc biệt là lực lượng chuyên trách an ninh.
Trật tự là lực lượng công an mạnh lên.
Thì tín dụng đen buộc sẽ phải lùi bước.
Và tôi tin chắc chắn rằng chính quyền sẽ.
Đủ sức để ngăn chặn tín dụng đen.
Tôi nghĩ là cái.
Cái câu chuyện mà.
Cái chuyện văn hóa tức là.
Cái tuyên truyền. Ta rất lơ là.
Trong chuyện này ta cứ nói quen miệng thế thôi.
Thì tôi nghĩ là người dân vẫn cứ nghĩ vay tiền chỉ là.
Vay tiền. Trong khi đó những cái.
Bẫy và những cái nguy cơ mà chúng ta không.
Phân tích cho họ ra họ không biết đâu. Cho nên là.
Tôi nghĩ ở dưới đó vẫn phải có những con người.
Nói về tín dụng đen và coi tín dụng đen là.
Một trong những chỉ tiêu đánh giá cho.
Các cái chỉ tiêu văn hóa từ làng xã từ ấy.
Thì tôi nghĩ là sẽ ổn thôi. Thì theo đúng.
Cái chỉ đạo của Thủ tướng cũng đưa.
Lên thành một cái chỉ tiêu rồi.
Là làm sao phải thúc đẩy được cái thanh toán.
Không dùng tiền mặt. Khi mà xã hội chúng ta.
Thanh toán không dùng tiền mặt thì góp phần đầu tiên.
Đó là minh bạch hóa các cái quan hệ. Thứ hai.
Nữa là không dùng tiền mặt thì cái kiểm soát.
Chúng ta hoàn toàn là có thể kiểm soát.
Được cái ngăn chặn được cái tín dụng đen.
Và thứ ba nữa là thanh toán không dùng.
Tiền mặt bằng công nghệ thì có thể là cho.
Vay giải ngân online bất cứ 24/7.
Bất cứ chỗ nào thì như vậy.
Đó cũng là một cái giải pháp rất đặc biệt.
Quan trọng của cái là làm sao để.
Có thể ngăn chặn được cái tín dụng đen mà.
Làm cho cái.
Bảo vệ được cái.
Văn hóa của Việt Nam. Truyền thông.
Của chúng ta vẫn phải.
Cố gắng hơn nữa trong việc tuyên truyền cho.
Đông đảo nhân dân hiểu rõ những cái.
Nguy cơ những cái hiểm họa từ tín dụng đen.
Và khi mà xác định rõ hiểm họa đó.
Người dân hiểu ra điều đó thì họ sẽ.
Thay đổi thái độ. Cái tuyên truyền phải đi trước một bước.
Và đồng thời trong quá trình.
Khi mà ngân hàng, khi mà chính sách nhà nước.
Đưa ra và khi quá trình thực hiện.
Thì lại cũng cần liên tục cái vấn đề của.
Là song hành với truyền thông.
Tôi thì tôi thấy thứ nhất.
Giải pháp thứ nhất là một cái giải pháp.
Mang tính chất quy mô toàn quốc.
Ví dụ như là chính phủ có một cái yêu cầu.
Tất cả các chính quyền địa phương nếu để.
Xảy ra những cái kiểu vỡ nợ.
Hoặc là xã hội đen mà làm tan nát.
Cả một ngôi làng. Thì ở đó những người.
Đứng đầu chính quyền phải nhận trách nhiệm về mình.
Và coi đó là một cái chỉ tiêu hoàn thành nhiệm vụ.
Vì chúng ta làm cái gì làm.
Thì sinh mệnh của người dân và sự an toàn.
Thịnh vượng của người dân là thước đo của chúng ta.
Thì tôi nghĩ về mặt.
Chủ trương cao ở trên cao.
Thì phải coi đó là một nhiệm vụ.
Chính trị của các hệ thống.
Không chỉ là cái ông chủ tịch huyện, chủ tịch tỉnh hay là ấy đâu.
Những cái tổ chức khác.
tín dụng đen tức là chúng ta không kiểm soát được
Cái câu chuyện quản lý của chúng ta rồi. Thì rõ ràng là gì?
phải đánh vào những câu chuyện như thế
Tôi nghĩ rằng đấy là một ý kiến rất thẳng thắn. Và.
Ý kiến đáng suy nghĩ. Vì vậy.
Truyền thông ở đây có hai góc độ. Truyền thông với.
Các cái đối tượng cụ thể nhưng đồng thời truyền thông.
Còn có thể tác động ở những cái cấp cao.
Để có thể hình thành những cái chính sách.
Phù hợp. Và chúng ta vẫn còn nhớ.
Trước đây ví dụ như xảy ra tai nạn giao thông.
Thì chủ tịch tỉnh phải chịu trách nhiệm trước đấy.
Tại sao tín dụng đen mà tín dụng đen ở mức độ nào đó?
Nó hiểm họa.
Và cái mức độ tàn khốc của nó về mặt văn hóa còn lớn.
Rất là nhiều. Vậy thì tại sao chúng ta không làm như vậy?
Và tôi nghĩ rằng là cũng đã đến lúc.
Nhà nước và các cấp chính quyền.
Các ngành liên quan, các ngành chức năng.
Cần phải quyết liệt hơn nữa.
Và sự quyết liệt, sự đồng bộ của toàn xã hội.
Sẽ chắc chắn sẽ góp phần.
Ngăn chặn, đẩy lùi tín dụng đen.
Chương trình Nói thẳng tuần này.
Của truyền hình nhân dân xin tạm dừng.
Tại đây. Xin cảm ơn.
Các vị khách mời đã tham gia chương trình.
Xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.